Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Đỗ Thanh Tú, 28 tuổi.
Trú tại xã Lộc Ninh, huyện Dương Minh Châu về hành vi cố ý gây thương tích.
Sự việc xảy ra vào ngày 2 tháng 5 năm 2023 tại ấp 2 xã Bầu Đồn, huyện Gò Dầu.
Tú đến nhà cha vợ của mình để ăn đám giỗ.
Trong lúc nhậu giữa Tú và anh Trần Quốc Triều, trú tại xã Bào Đồn xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc giằng co, Tú đã dùng dao đâm khiến cho anh Triều bị thương nặng và được mọi người đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Tú đã đến công an xã Bầu Đồn đầu thú.